Từ cuối tháng 4 đến nay thì nhờ những nỗ lực của người dân và chính quyền địa phương, tình trạng khai thác cát trên sông Bồ đoạn qua địa bàn tổ dân phố Thanh Lương 2, phường Hương Xuân, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế đã tạm thời lắng xuống.
Tuy nhiên, người dân tại đây thì vẫn luôn cảnh giác đối với những đối tượng cát tặc có thể quay trở lại, bởi đây là mỏ cát có trữ lượng lớn và chất lượng tốt để làm vật liệu xây dựng.
Tình trạng khai thác cát trộm ở trên sông Bồ, ở khu vực Cồn Nổi, đoạn qua phường Hương Xuân, thị xã Hương Trà diễn ra phức tạp kéo dài từ tháng 2 vừa qua đã gây sạt lở một diện tích hoa màu rộng tới 30 ha đất canh tác hoa màu của bà con tổ dân phố Thanh Lương 2. Người dân phải tổ chức lực lượng để chống lại cát tặc.

Va chạm giữa người dân và các đối tượng hút cát trộm cũng đã xảy ra. Chỉ cho đến khi người dân và chính quyền phường Hương Xuân làm cầu tre bắc ra sông thì các hoạt động khai thác cát trộm mới tạm thời lắng xuống. Lúc trước là hàng đêm là nghe tiếng nổ rầm rầm rì rì rầm rầm cái và đêm ngủ chẳng được, nhưng mà bữa nay bắt đầu đầu tháng rằm tháng tư chứ là hiệu quả rất cao rồi, chứ nghe tiếng động tiếng đấy chứ cả, nhưng mà cũng thấy đất sạt lở đôi hết chứ nói chung về cái mặt tinh thần là rất rất.
Do lòng sông sau khi bị các đối tượng khai thác cát trái phép rút ruột đã có độ sâu từ 6 đến 7 mét, khiến khu vực đất ven bờ sông vẫn chưa ổn định, khả năng sạt lở vẫn tiếp tục có thể xảy ra, gây nguy hiểm cho người dân trong quá trình canh tác. Trước mắt là Ủy ban nhân dân thị xã là kiểm tra lại những vị trí bị sạt lở và có những.
Chắn cũng như có những cái tiêu báo để cho người dân biết và hạn chế cái sản xuất ở đây để đảm bảo trong cái việc là sản xuất của người dân cũng như là an toàn tính mạng của người dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo khẩn trương xử lý tình trạng sạt lở bờ sông Bồ đoạn qua địa bàn thị xã Hương Trà, yêu cầu Ủy ban nhân dân thị xã Hương Trà có biện pháp chế tài xử phạt nghiêm khắc các hành vi khai thác cát sỏi trái phép, xử lý khẩn cấp điểm sạt lở nặng nghiêm trọng do cát tặc gây ra.
Có kế hoạch di rời, sơ tán các hộ dân sinh sống ở ven sông trong khu vực sạt lở trước mùa mưa bão.